Ubnd tp Hà Nội vừa có quyết định phê duyệt điều chỉnh thời gian thực hiện và cơ cấu nguồn vốn của dự án tuyến đường sắt đô thị đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Theo đó, thì khai thác vận hành đoạn trên vào tháng 4 năm 2021, vận hành toàn tuyến vào tháng 12 năm 2022.
Trong tổng mức đầu tư dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội là 1,17 tỷ euro, khoảng 30.197 tỷ đồng.
Hà Nội cũng đã điều chỉnh cơ cấu nguồn vốn dự án từ nguồn vốn vay ODA của Cơ quan Phát triển Pháp AFD từ 178,7 triệu euro, khoảng 4.610 tỷ đồng, xuống còn 158,7 triệu euro, khoảng 4.094 tỷ đồng.
Và vốn vay chính phủ Cộng hòa Pháp từ 335,4 triệu euro, khoảng 8.653 tỷ đồng, lên 355,1 triệu euro, khoảng 9.161 tỷ đồng.
Thành phố Hà Nội yêu cầu Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội tổ chức.
Quản lý thực hiện dự án đầu tư theo quy định, chịu trách nhiệm trước pháp luật về tính chuẩn xác khối lượng và kinh phí.
Tính hợp pháp của các thông tin, số liệu dự án điều chỉnh, thực hiện báo cáo giám sát, đánh giá đầu tư và giám sát cộng đồng theo quy định.